Hội Chữ thập đỏ tỉnh Trà Vinh đã vận động và được Quỹ Thiện tâm Tập đoàn Vingroup hỗ trợ 2.500 phần quà Tết.
Nhằm giúp các hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam đặc biệt khó khăn có thêm điều kiện để đón Tết Kỷ Hợi vui tươi và đầm ấm hơn.
Ngày 15 tháng 1, trên vùng đất Cù Lao, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, Hội Chữ thập đỏ tỉnh phối hợp cùng Quỹ Thiện Tâm, Tập đoàn Vingroup.
Đã tổ chức trao 274 phần quà cho các đối tượng hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam của hai xã Cù Lao Hòa Minh và Long Hòa.
Mỗi phần quà trị giá 500.000 đồng nhằm giúp các hộ nghèo có thêm điều kiện để đón Tết Kỷ Hợi vui hơn.
Đây là lượt mở đầu cho đợt tặng quà diễn ra trong 3 ngày liên tiếp ở 9 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh Trà Vinh.